Hôm qua, Đại úy Phạm Quang Thái, Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô thuộc Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Được tin cha ruột ở quê đã qua đời vì bạo bệnh.
Dù rất mong muốn được về quê để chịu tang cha.
Nhưng vì nhiệm vụ phòng chống dịch COVID-19 tại tỉnh Bắc Giang đang ở thời kỳ cao điểm.
Đại úy Thái đành nén đau thương ở lại chốt tiếp tục thực hiện nhiệm vụ.
Do không thể về quê nhìn mặt cha lần cuối, Đại úy Thái chỉ biết bái gập đầu tiễn biệt cha từ nơi xa.
Chia sẻ với nỗi đau mất mát to lớn này, được sự đồng thuận từ lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động.
Ban chỉ huy Trung đoàn Cảnh sát cơ động thủ đô đã giúp đồng chí Thái lập bàn thờ vọng ngay chốt kiểm soát.
Để anh và đồng đội bái vọng.
Câu chuyện của đồng chí Phạm Quang Thái, chiến sĩ lực lượng cảnh sát cơ động.
Càng lan tỏa mạnh mẽ thông điệp cao cả về sự hy sinh của những người chiến sĩ công an nhân dân.
Nơi tuyến đầu chống dịch, hết lòng vì nhân dân phục vụ.